Lực lượng Houthi ở Yemen tuyên bố các cuộc không kích của Mỹ và Anh sẽ không ngăn cản được họ.
Khẳng định sẽ đáp trả sau khi hàng chục mục tiêu của mình bị tấn công vào ngày 3 tháng 2.
Người phát ngôn Houthi, ông Yahya Saree, cho biết đã có tổng cộng 48 cuộc không kích.
Nhưng những cuộc tấn công này sẽ không ngăn cản được lập trường của lực lượng này trong ủng hộ những người dân Palestine ở dải Gaza.
Lực lượng Houthi cảnh báo các cuộc tấn công mới nhất sẽ bị Houthi đáp trả và trừng phạt.
Các tuyên bố của Houthi được đưa ra sau khi Mỹ, Anh và một số quốc gia khác đã không kích hàng chục mục tiêu của Houthi tại 13 điểm ở Yemen.
Nhằm đáp trả các cuộc tấn công liên tục của lực lượng này nhằm vào các tàu thuyền thương mại cũng như các tàu hải quân đi qua Biển Đỏ.
Đợt không kích nhắm vào các địa điểm liên quan đến các cơ sở lưu trữ vũ khí, hệ thống tên lửa và bệ phóng, hệ thống phòng không và radar ngầm của Houthi.
Trước đó cùng ngày, Bộ Chỉ huy Trung tâm CENTCOM của Mỹ cho biết lực lượng này cũng đã tiến hành tấn công 6 tên lửa chống hạm của Houthi khi chúng chuẩn bị được phóng nhằm vào các